Mặc dù điểm xuất phát thấp, nhưng xác định xây dựng nông thôn mới là mục tiêu nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đồng bào các dân tộc.
Thời gian qua, Đảng bộ, chính quyền huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã từng bước vượt qua khó khăn với nhiều giải pháp tích cực.
Có hiệu quả, đẩy mạnh phong trào thi đua về đích xây dựng nông thôn mới trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Nhận thức được xây dựng nông thôn mới là vì lợi ích chung của cả cộng đồng.
Nhiều gia đình xã Tri Khê, huyện Con Cuông đã hiến đất, hiến cây, trong đó có gia đình chị Trần Thị Hoài đã tiên phong tự nguyện hiến 400 m² đất vườn để làm đường đạt chuẩn nông thôn mới. Bản thân tôi cũng rất là phấn khởi, rất.
Giàu đẹp càng văn minh hơn. Gần 10 năm qua, chương trình xây dựng nông thôn mới ở huyện Con Cuông đã huy động được gần 900 tỷ đồng.
Vận động nhân dân hiến đất hàng nghìn mét vuông hàng rào và cây các loại để mở đường.
Các loại được thi công, hàng trăm km kênh mương bê tông được xây dựng, phấn đấu đến năm 2020 đưa thêm một xã về đích nông thôn mới.
nhiều gia đình xã tri khê huyện con cuông đã hiến đất hiến cây trong đó có gia đình chị trần thị hoài đã tiên phong tự nguyện hiến đất hàng nghìn mét vuông đất vườn để làm đường đạt chuẩn nông thôn mới

nhiều gia đình xã tri khê huyện con cuông đã hiến đất hàng nghìn mét vuông đất vườn để làm đường đạt chuẩn nông thôn mới
Xây dựng nông thôn mới đối với một huyện miền núi có điểm xuất phát thấp như Con Cuông là điều hết sức khó khăn.
Nhưng với sự quyết liệt vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự đồng thuận cao của nhân dân.
Tin rằng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An sẽ tạo được sự bứt phá trong việc triển khai.
Thực hiện thành công chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trong thời gian sớm nhất.